Sau khi tiêm, bệnh nhân thấy đau nhói kéo dài và được tiêm thuốc giải. 2 ngày sau, người này bị sưng đau môi, nhân trung bên trái và được đưa đến một phòng mạch tư để xử lý. Tuy nhiên sau đó mặt bệnh nhân sưng và rỉ dịch mủ nhiều hơn nên được cấp cứu tại một bệnh viện quốc tế và sau đó chuyển đến bệnh viện Gia Liễu, thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với cái trường hợp mà bệnh nhân này chúng ta thấy là có những cái triệu chứng của cái hiện tượng sưng viêm, nó có thể đến từ cái việc là xài những cái sản phẩm filler trôi nổi, nó không có tinh khiết, dẫn đến là nó là một cái phản ứng của cơ thể đối với một cái chất mà lạ của cơ thể.
Như là filler. Cái nguyên nhân thứ hai có thể đến từ cái kỹ thuật tiêm. Nếu như chúng ta tiêm đúng không đúng kỹ thuật thì nó sẽ chèn ép vào mạch máu, nó có thể ra hiện tượng là tắc mạch hoặc là sưng lên cái da của mình.
Và cái nguyên nhân thứ ba là cái ca này thì có cái trường hợp là nhiễm trùng, bằng chứng chúng ta thấy là trên da của bệnh nhân có những cái dịch rỉ màu vàng, thì nó có thể đến từ cái việc là chúng ta sát khuẩn trước khi điều trị hoặc là chúng ta xài những cái dụng cụ và chăm sóc.
Da sau điều trị không có đảm bảo vô trùng.
Thời gian gần đây, chất làm đầy được sử dụng phổ biến trong một số chỉ định tạo hình thẩm mỹ. Tuy nhiên, đây là một kỹ thuật khó nếu tiêm sai kỹ thuật. Sử dụng chất làm đầy không rõ nguồn gốc và chất lượng sẽ gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo thống kê, mỗi tháng, khoa thẩm mỹ da Bệnh viện Da liễu Tp Hcm đều tiếp nhận vài trường hợp tai biến chất làm đầy, nhiều trường hợp tai biến nặng phải phẫu thuật để lấy hết chất làm đầy da.
Chi phí khá tốn kém và mất nhiều thời gian để phục hồi và để lại di chứng sẹo lồi, rối loạn sắc tố da như với trường hợp bệnh nhân này.